Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Ngô Văn Hà, chú thị xã Giá Rai về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng. Theo hồ sơ của
cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh bạc liêu cho biết vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can lệnh bắt bị can để tạm giam đối với ngô văn hà chú thị xã giá rai về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng
Liên quan đến vụ án trên, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu đã khởi tố 5 bị can về các tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng, vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng. Hiện vụ án tiếp tục được cơ quan công an điều tra mở rộng.